Xin kính chào quý vị và các bạn.
Các tỉnh thành ở miền Bắc nước ta nằm ở rìa phía nam rãnh áp thấp có trục ở khoảng 25 đến 28 độ Vĩ Bắc.
Đồng thời, vùng hội tụ gió trên mực 1.500m đã hoạt động yếu đi nên mưa ở khu vực này giảm.
Đêm nay và ngày mai thì mưa chủ yếu xảy ra rải rác với lượng nhỏ ở các tỉnh Tây Bắc.
Còn lại thì có nắng vào trưa chiều với nhiệt độ cao nhất trong khoảng là từ 32 đến 35 độ.
Có nơi còn cao hơn và cảm giác oi bức nhẹ xuất hiện.
Đối với các tỉnh ở miền Trung trong 24 giờ tới, dọc từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi, phổ biến là có mưa dông vài nơi.
Ban ngày thì trời có nắng với nhiệt độ cao nhất trưa chiều dao động trong khoảng là từ 32 đến 35 độ, có nơi còn cao hơn.
Còn các tỉnh Nam Trung Bộ do có mưa rải rác về chiều tối, cục bộ có mưa vừa đến mưa to nên nhiệt độ thấp hơn.
Chỉ phổ biến là từ 31 đến 34 độ.
Đối với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, chịu ảnh hưởng chủ yếu bởi hoạt động của gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình.
Nên mưa rông xảy ra rải rác, tập trung về chiều tối và tối, cục bộ thì có mưa vừa và mưa to.
Cần đề phòng có lốc sét cũng như là gió giật mạnh trong cơn dông.
Như tại thành phố Hồ Chí Minh, chiều tối ngày hôm qua đã xảy ra dông lốc làm cây cối gãy đổ, nhà tốc mái, ảnh hưởng xấu đến sinh hoạt của người dân.
Ban ngày thì giảm mưa xen kẽ và có nắng gián đoạn, với nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên phổ biến là từ 29 đến 32 độ.
Còn ở Nam Bộ là từ 32 đến 35 độ, có nơi còn cao hơn.
Chuyển sang những thông tin thời tiết biển.
Trong cả 3 ngày tới, khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa, phổ biến là có mưa rào và dông vài nơi với tầm nhìn xa trên 10 km.
Còn đối với khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, duy trì mưa rào và dông rải rác gây giảm tầm nhìn xa xuống từ 4 đến 10 km.
Cần đề phòng có lốc xoáy cũng như là gió giật mạnh trong cơn dông. Với nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa phổ biến là ở dưới mức 32 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội, tại đây thì mây thay đổi, đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, gió đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ là từ 26 đến 35 độ.